Nhân dịp thăm Campuchia và đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 15.
Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia về hợp tác kinh tế, văn hóa, khoa học kỹ thuật.
Và Hội nghị hợp tác và phát triển các tỉnh biên giới Việt Nam Campuchia lần thứ 9.
Tại Phnom Penh vào chiều ngày 14 tháng 3.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã đến chào quyền Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Sokhang.
Hai bên đánh giá cao vai trò quan trọng của cơ chế Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia.
Và Hội nghị hợp tác và phát triển các tỉnh biên giới.
Trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Đặc biệt trong lĩnh vực hai bên cùng quan tâm và có thế mạnh.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Việc hai nước tổ chức các hoạt động chào mừng 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Sẽ là dịp tốt để các tầng lớp nhân dân hai nước, đặc biệt là thế hệ trẻ.
Hiểu đúng về mối quan hệ đoàn kết hữu nghị và hợp tác truyền thống giữa hai nước.
Để có trách nhiệm gìn giữ và vun đắp hơn nữa cho mối quan hệ này.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đề nghị.
Chính phủ Campuchia quan tâm chỉ đạo để công tác phân biên giới.
Cắm mốc biên giới trên đất liền giữa hai nước sớm được hoàn tất.
Đưa đường biên giới hai nước thành đường biên giới hòa bình, hữu nghị và phát triển.
Quan tâm tạo điều kiện hơn nữa cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Đang đầu tư kinh doanh tại Campuchia.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho kiều dân Việt Nam sống ổn định lâu dài tại Campuchia.
Trên cơ sở đề nghị của Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh.
Quyền Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Sokhang khẳng định.
Sẽ chỉ đạo các cơ quan chức năng của Campuchia.
Phối hợp với các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Tạo điều kiện cho kiều dân Việt Nam sinh sống ổn định tại Campuchia.
Và cho trẻ em gốc Việt Nam được theo học tại các trường của Campuchia.